Tại cuộc họp thường trực chính phủ với Ban chỉ đạo Trung ương về cải cách chính sách tiền lương.
Bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị.
Cần tiếp tục lấy thêm ý kiến chuyên gia để có đề án cải cách tiền lương chất lượng.
Mang tính tổng thể, đồng bộ, phù hợp với đặc thù, hệ thống chính trị, lĩnh vực chuyên môn.
Đặc thù, tạo được động lực và đồng thuận trong xã hội.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh.
Tinh thần cải cách tiền lương phải thể hiện được tính tổng thể và đồng bộ.
Phải xây dựng và ban hành chế độ tiền lương mới theo đúng nội dung cải cách tiền lương.
Tại nghị quyết 27 NQTU phải làm rõ hơn, thuyết phục hơn tính hợp lý và công bằng.
Trong cải cách tiền lương thật sự thay đổi với cách tính lương trước đó.
Đi đôi với cải cách tiền lương thì phải đẩy mạnh cải cách bộ máy, tinh giản biên chế.
Nâng cao năng suất lao động. Bộ Nội vụ chủ trì phối hợp với các cơ quan thành viên ban chỉ đạo.
Tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện các nội dung chế độ tiền lương mới, đặc biệt là phương án thiết kế.
Bảng lương lực lượng vũ trang, chế độ phụ cấp theo nghề, chế độ nâng lương, nguyên tắc xếp lương.
Nguyên tắc chuyển xếp lương cũ sang lương mới.
Thủ tướng đề nghị xây dựng báo cáo của Ban cán sự Đảng Chính phủ, xin ý kiến của Bộ Chính trị.
Về chế độ tiền lương mới, Thủ tướng giao Bộ Tài chính tiếp tục đề xuất các giải pháp tài chính.
Và cân đối nguồn để bảo đảm thực hiện cải cách tiền lương, bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công.
Xây dựng các văn bản quy định về các cơ chế quản lý tiền lương và thu nhập theo phân công.
Tại nghị quyết 107 NQCP về chương trình hành động của chính phủ thực hiện nghị quyết 27 NQTU.
Các bộ cơ quan, đặc biệt là các cơ quan thành viên của ban chỉ đạo tiếp tục hoàn chỉnh đề xuất.
Xây dựng bảng lương và phụ cấp theo nghề nếu có đối với công chức viên chức thuộc phạm vi quản lý.
Để phối hợp với Bộ Nội vụ và các cơ quan liên quan hoàn thiện quy định về chế độ tiền lương mới.